Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2020.
Đoàn đại biểu lãnh đạo nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương dâng hoa tưởng nhớ anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Tham dự lễ viếng có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Với lòng biết ơn vô hạn, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp xây dựng.
Và củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đoàn đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".